Trong ký sự Sông nước miệt vườn của truyền hình nhân dân lần này.
Chúng tôi tìm về nơi cánh đồng quan xưa.
Nơi đây xưa kia người dân thường gọi với nhau là đồng chó ngáp.
Chả biết từ bao giờ, dùng đất ấy được người dân giếp do là cánh đồng chó ngáp.
Đồng chó ngáp là cụm từ rất phổ biến.
Để nói đến những cánh đồng hoang rộng lớn.
Ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng Chó Ngáp nằm giáp ranh giữa ba tỉnh.
Cà Mau, Bạc Liêu và Kiên Giang.
Đồng Chó Ngáp ngày trước là một dùng đất quang du, nhiễm phèn.
Không một cây con gì sống nổi.
Thế nhưng giờ đây là những cánh đồng tôm lúa bạc ngàn.
Và những khu dân cư sầm uất gian kênh đào.
Mọi chuyện đã thay đổi nhanh chóng.
Hiện nay có hơn 100 tỷ phú tại nơi này.
Hiếm ở nơi nào có một câu lạc bộ tỷ phú.
Như tại đồng Chó Ngáp.
Thuộc huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Trong chuyến đi này.
Chúng tôi tìm về tận trung tâm của đồng chó ngáp.
Tại hai xã Ninh Thạnh Lợi và Ninh Thạnh Lợi A.
Thuộc quyện Hồng Dân.
Là một nơi xưa kia cầm trâu nổi tiếng.
Nghĩa là người ta đưa những bầy trâu hàng trăm con.
Ở khắp nơi về đây ăn cỏ.
Suốt nhiều tháng mùa nước nổi.
Hầu hết những người đàn ông lớn tuổi.
Chúng tôi gặp ở đồng chó ngáp này.
Thừa nhận rằng họ từng sống bằng nghề.

Trong thời gian ấy, nhiều gia đình từ phương xa.
Cũng tìm đến khai quang phục hóa dùng đất này.
Nhưng không được bao lâu.
Đều không vượt qua khó khăn.
Phải quay lại quê nhà.
Trong thời Pháp thuộc.
Cây tràm bị khai thác kiệt quệ.
Và trở thành cánh đồng quang bạc ngàn.
Chỉ toàn là cỏ năng và lát.
Sau những ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng.
Thống nhất đất nước.
Cánh đồng này mới thật sự chuyển mình.
Nhất là từ khi chương trình.
Ngọt quá bán đảo Cà.
Mau được cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt.
Chỉ đạo thực hiện.
Các con kênh từ thời Pháp thuộc.
Như kênh 12, Dân Quân.
Kênh sáng Phó Sinh cạnh đền.
Được khơi thông.
Nước ngọt được dẫn từ sông Hậu.
Đổ về tháo chua, rửa phèn.
Nông dân như con cá được bơi ra biển lớn.
Khi ruộng lúa, rẫy mía, vuông tôm.
Phát triển được trên đồng đất này.
Đây là yếu tố quan trọng.
Để nông dân biết làm kinh tế.
Nhạy bén nắm bắt nhu cầu thị trường.
Để chủ động chuyển đổi cây trồng, vật nuôi.
Cái dự án ngọt hóa bán đảo Cà Mau đó.
Thì dẫn nước sổ phèn.
Cho cái khu vực kinh này.
Khu vực các cái đồng này.
Thì các anh cũng biết là cái vùng này.
Là hồi xưa là nó đất nó trầm thỉ.
Nó nhiễm mặn.
Cây cối thì nó không có trồng trọt gì được hết.
Người dân trên này thì nói chung là.
Người ta cũng khó sống.
Nước ngọt thì không có.
Thì trước đây thì.
Cái khu vực này đó.
Thì không có người ở đâu.
Đồng Choáng Áp này không có người ở.
Sau khi cái dự án nó.
Thực hiện các tuyến kinh.
Thì chính quyền mới có chủ trương là.
Khuyến khích người nông dân.
Lên trên này giao đất.
Thành lập các cái tập đoàn.
Tập đoàn. Thì lên này.
Các tập đoàn từ cơ sở đó.
Người dân mới bám trụ.
Người ta mới sản xuất dần dần dần dần dần.
Rồi phèn mặn được giải dần.
Cải tạo dần dần.
Rồi là tới thời điểm.
Từng bước từng bước.
Thời điểm sau này.
Người ta mới.
Có cái điều kiện phát triển lên.
Đặc biệt cái giai đoạn.
Phát triển quyết liệt nhất.
Là khi mà.
Nó cũng giải.
Nó giảm bớt phèn rồi.
Nhưng mà nó lại thích hợp.
Với cái mô hình nuôi tôm sú.
Xuống nước lợ.
Lúc mới chuyển dịch sang nuôi tôm.
Nông dân dùng này không biết cách làm.
Nên phải đi sang Kiên Giang, Cà Mau.
Học hỏi kinh nghiệm.
Sau 3-4 vụ nuôi thất bại.
Mới rút ra.
Được kinh nghiệm.
Rồi cũng đi đến thành công.
Xã Ninh Thạnh Lợi A.
Có 5 ấp.
Với hơn 2.200 hộ.
Nông dân sống chủ yếu.
Nhờ vào nghề nuôi trồng thủy sản.
Diện tích tự nhiên hơn 6.600 hectare.
Nghèo khó một thời.
Nhưng bây giờ ở ấp Nhà Lầu 1.
Và nhà lầu 2 có trên 80.
Là nhà xây kiên cố.
Biệt thự tiền tỷ.
Nhiều người ở đây còn liên kết.
Sáng lập ra câu lạc bộ tỷ phú.
Để trao đổi, học hỏi kinh nghiệm làm ăn.
Đó là chưa kể đến.
Những hộ có thu nhập dưới 1 tỷ đồng một năm.
Thì nhiều vô số.
Và một cái đặc biệt nữa.
Hầu hết cái người dân ở xứ này đó.
Là người ta làm kinh tế là người ta thiêu.
Thi đua với nhau để làm kinh tế.
Chứ không phải là.
Mạnh ai nấy làm.
Tức là người này làm được thì người kia phải thi làm sao để cho làm được.
Thành ra có người là làm được.
Cất cái nhà lên rồi thì người kia phải thi làm sao.
Cất cái nhà cho bằng người đó với hơn người đó.
Trong cái điều kiện phát triển kinh tế.
Ở khu vực của ấp Nhà Lầu.
Nhà lầu 2, nhà lầu hồi xưa đó.
Là cái nó có những cái đặc trưng đặc điểm.
Trong cái quá trình đó thì.
Một số người thậm chí là.
Làm ở đó rồi đi mở rộng đi làm chỗ khác nữa.
Ra là cái đời sống.
Nâng lên rất cao, có nhiều người là trở thành tỷ phú.
Nói chung là vài chục tỷ trong tay là.
Có nhiều người.
Nông dân á, nông dân vài chục tỷ.
Dùng đất một thời bị người ta chê.
Cho cũng không ai nhận.
Vì cảnh nghèo nàn, lạc hậu đeo đẳng một thời gian dài.
Từ khi chuyển đổi.
Thích ứng với biến đổi khí hậu.
Cuộc sống ở đồng Chó Ngáp đổi thay từng ngày.
Năng, lát, những loại cỏ dại.
Đã một thời ngự trị.
Nơi cánh đồng này.
Đã phải nhường chỗ cho con tôm, cây lúa.
Những sản vật đã và đang đem đến.
Cho người dân đời sống ấm no.
Bây giờ đất quý hơn vàng.
Đất đã thành những vuông tôm.
Đem về thu nhập tiền tỷ hàng năm.
Cho người nông dân.
Thời vừa qua.
Cánh đồng ở đây thì.
Loại là cánh đồng năng.
Để làm cho cái cuộc sống thì.
Là làm nông nghiệp.
Phát năng cấy lúa là.
Thì qua một thời gian thay đổi.
Là chuyển dịch lại là cơ cấu là.
Nuôi trồng thủy sản.
Từ năm 97 đến nay.
Bà con đã phát triển lên rõ rệt.
Thì theo riêng về gia đình tôi.
Thì 4 hecta.
Thì mỗi một năm như vậy là tôi thu hoạch.
Khoảng là trên dưới cũng khoảng 400.
Nếu năm nào mà thuận.
thì cũng tới năm trăm linh sáu trăm linh
Là trong ba vụ tôm.
Một vụ càng.
Còn lúa thì xen canh.
Thì 2 năm làm lúa một năm.
Còn lại 2 năm kia là nuôi trồng thủy sản chuyên.
Những ngày này.
Từ sáng sớm đến chiều tối.
Trên những tuyến lộ xi măng.
Lúc nào xe máy cũng lưu thông nhộn nhịp.
Có được diện mạo nông thôn đầy sức sống như vậy.
Là do người dân nơi đây.
Đã có những điều chỉnh trong sản xuất thích hợp.
Trước kia, phần đông nông dân.
Thường bỏ qua vụ lúa.
Chỉ tập trung nuôi tôm.
Sau vài năm độc canh con tôm hiệu quả.
Không được như mong đợi.
Bà con đã chuyển sang áp dụng mô hình tôm, lúa.
Trồng lúa trên đất nuôi tôm.
Chi phí đầu tư thấp.
Nhưng năng suất ổn định.
Con tôm lại mau lớn.
Và không tốn kém thức ăn.
Phong trào nuôi tôm sú ở đồng Chó Ngáp phát triển rất mạnh.
Con tôm không phụ lòng người.
Liên tiếp nhiều năm liền.
Tôm trúng mùa, trúng giá.
Đã giúp những nông dân nghèo khổ trước kia.
Không chấp nhận với những gì đã đạt được.
Người dân ở đây còn thử nuôi tôm thẻ chân trắng trên ruộng.
Mình mỗi năm thì mình nuôi tôm sú nhiều.
Năm nay cái lượng nước mặn hơi ít á.
Thì quay lại mình nuôi thẻ.
Mà thẻ tên là.
Từ năm năm.
Tôm thì cũng.

Nhưng mà đi tới đâu thì nhà cửa rồi thấy.
Nhà tường cũng nổi lên.
Hơn hồi đó.
Một năm có hai mùa.
Mùa mưa nước ngọt.
Bà con ở đây trồng lúa kết hợp nuôi tôm càng xanh.
Cùng các loài cá đồng.
Ngược lại, mùa nắng nước mặn.
Thì nuôi tôm sú, nuôi cua, nuôi cá.
Hình thức canh tác này.
Vừa mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Là đảm bảo.
Yếu tố phát triển bền vững.
Theo nhiều nông dân.
Mô hình lúa tôm rất dễ làm.
Không đòi hỏi trình độ khoa học cao.
Sau khi thu hoạch lúa xong.
Cho nước mặn vào.
Pha với nước ngọt còn lại.
Để nuôi tôm, nuôi cua, nuôi cá.
Nước mặn vô không làm hư đất.
Vì mặt đất còn ướt.
Bà con có khoảng 6 tháng để nuôi tôm, cua.
Hoặc các loài thủy sản khác.
Để tăng thu nhập.
Rồi khi đến mùa mưa.
Thì tiến hành rửa mặn, trồng lúa.
Thực hiện mô hình này.
Năng suất tôm nuôi từ 400 đến 500 kg.
Còn năng suất lúa từ 5,5 đến 6 tấn một hecta.
Từ khi mà có chủ trương.
Chuyển đổi cây trồng vật nuôi.
Thì ở ấp Ca Giảng.
Nói chung cũng như là toàn xã Ninh Lợi.
Thì tỷ lệ hộ nghèo.
Đầu nhiệm kỳ là trên 30%.
Đến thời điểm hiện tại.
Đã thoát còn dưới là 15%.
Thì điều kiện kinh tế.
Của bà con là tăng trưởng.
Cũng đáng kể.
Cửa, phương tiện đi lại.
Thì bà con cũng sắm sửa rất nhiều.
Nhìn chung cuộc sống của bà con.
Trong những năm qua là tương đối phát triển.
Tình hình làm ăn kinh tế là ổn định.
Bên cạnh lợi ích về kinh tế.
Việc thực hiện mô hình tôm lúa.
Còn giúp cải thiện môi trường.
Hiện nay việc thực hiện mô hình tôm lúa.
Kết hợp với nuôi các loài thủy sản khác.
Không quá khó.
Vì đã thuận lòng dân.
Tuy nhiên vấn đề quan trọng.
Mà chính quyền và ngành chuyên môn cần làm.
Chính là công tác quy hoạch.
Bố trí mô hình sản xuất.
Phù hợp điều kiện tự nhiên.
Đồng thời tăng cường công tác chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Vào sản xuất.
Ngoài cái phát triển.
Theo cái hướng mà người nông dân.
Từ xưa tới giờ người ta làm.
Thì địa phương đang cố gắng là.
Chỉ đạo để tìm ra những mô hình mới.
Hiệu quả kinh tế nó cao hơn.
Làm sao nó phù hợp trên từng vùng.
Cụ thể từng khu vực diện tích.
Cụ thể để nó.
Cái kinh tế của.
Cái giá trị kinh tế.
Trên cái từng diện tích đất này nó được tăng lên.
Chúng tôi cũng được ông Phạm Văn Ba.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ninh Thạnh Lợi.
Đưa đến tham quan khu di tích lịch sử.
Căn cứ tỉnh ủy Bạc Liêu.
Đây cũng chính là nơi.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Trong thời kỳ chống Mỹ như Lê Duẩn, Phạm Hùng.
Lê Đức Thọ, Võ Văn Kiệt.
Từng sinh sống và hoạt động cách mạng.
Vào sâu bên trong là những căn nhà.
Lợp lá dừa nước đơn sơ.
Từng là nơi làm việc của đồng chí Lê Duẩn, Võ Văn Kiệt.
Và bí thư tỉnh ủy Bạc Liêu.
Trong nhà đều có những chiếc lu.
Đặt sâu dưới đất làm hầm bí mật.
Bên cạnh những ngôi nhà.
Còn có hầm tránh pháo.
Tại căn cứ này vẫn còn lưu giữ.
Chiếc xuồng nhỏ mà ông Võ Văn Kiệt.
Thường sử dụng để đi lại trong đồng chó ngáp.
Không ai thống kê được.
Có bao nhiêu đạn pháo của Pháp và Mỹ.
Đã dội xuống đồng chó ngáp Bạc Liêu.
Nhưng người dân ở đây.
Luôn kiên trì và bám trụ.
Che chở cho cách mạng cho đến ngày toàn thắng.
Giờ đây họ lại bám trụ.
Ngay trên cánh đồng của mình.
Cái động lực.
Nhân dân dùng.
Khu căn cứ kháng chiến.
Trong thời chiến thì hết lòng phục vụ.
Trong thời bình thì.
Cần cù sáng tạo trong sản xuất.
Từng bước nâng cao chất lượng.
Cuộc sống của nhân dân vùng.
Căn cứ được nâng lên.
Bên cạnh đó thì xã cũng phát động.
Nhân dân thực hiện cái phong trào.
Nông thôn mới.
Mở một số tuyến lộ liền ấp.
Để từ đó.
Mình tạo điều kiện cho con em học sinh.
Đi học được dễ dàng.
Cũng như lưu thông hàng hóa.
Từ thực tế.
Để đưa ra những giải pháp phù hợp.
Thì sản xuất nông nghiệp không dễ bị tổn thương.
Mà trái lại còn có thể phát triển bền dững hơn.
Cũng giống như đồng chó ngáp.
Dùng đất vốn khốn khó khắc nghiệt.
Nay đã trở thành những cánh đồng tôm.
Lúa bạc ngàn.
Gian tuyến kênh đào.
Đã mọc lên những ngôi biệt thự khang trang.
Nhiều người chăn trâu xưa.
Giờ trở thành tỷ phú.
Sóng lúa mênh mông.
Hẹn những mùa vàng bội thu.
Miền đất phương.